Trong ngày đầu tiên của năm mới, tại đỉnh Cẩm Phổ, phố Nguyễn Thị Minh Khai.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, Ubnd thành phố Hội An đã tổ chức đón đoàn khách đầu tiên.
Tham quan phố cổ. Chương trình đón đoàn là nhiều tiết mục nghệ thuật mang đậm bản sắc văn hóa.
Và con người Hội An và đã để lại những cảm xúc ấm áp, vui vẻ đối với du khách và người dân.
Đoàn khách đa quốc tịch đầu tiên tham quan phố cổ Hội An đầu năm 2019.
Gồm 15 du khách đến từ châu Âu, ngay sau khi đặt chân đến đình Cẩm Phổ.
Đoàn khách được lãnh đạo tỉnh Quảng Nam, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh.
Và thành phố Hội An chào đón, tặng hoa và quà lưu niệm chúc mừng.
Tại đây, du khách trong trang phục tơ lụa truyền thống, thưởng thức nghệ thuật và thưởng thức.
Trà đạo Nhật Bản, nghệ thuật viết thư pháp, âm nhạc đường phố và biểu diễn múa lân.
Tôi thật sự xúc động khi đón năm mới tại đô thị cổ quá xinh đẹp, người dân thân thiện.
Hiếu khách. Cảm xúc này chắc chắn sẽ lưu lại mãi trong cuộc đời tôi.
Nhân dịp năm mới, tôi xin chúc mọi người hạnh phúc, nhiều niềm vui và thế giới này.
Mọi người dân sống trong hòa bình. Năm.
Năm 2018, ngành du lịch tỉnh Quảng Nam đạt nhiều kết quả ấn tượng, tổng lượt khách tham quan.
Lưu trú đạt 6,5 triệu lượt, tăng hơn 21% so với cùng kỳ năm trước. Trong đó,
Khách quốc tế đạt 3,8 triệu lượt, doanh thu từ tham quan, lưu trú du lịch năm 2018 đạt
tỷ đồng, tăng hơn 21% so với năm 2017. Thu nhập xã hội từ tham quan.
Lưu trú du lịch ước đạt 11.100 tỷ đồng. Tỉnh Quảng Nam hiện có 10 thị trường khách quốc tế.
Tham quan lưu trú gồm Hàn Quốc, Australia, Anh, Pháp, Trung Quốc, Mỹ, Đức, Nhật Bản.
Hà Lan, Tây Ban Nha, trong đó khách Hàn Quốc đến tham quan, lưu trú chiếm phần lớn.